Thưa quý vị, kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà Nội luôn là một kỳ thi nhận được nhiều sự quan tâm của đông đảo phụ huynh học sinh cũng như dư luận.
Bởi những năm gần đây, cuộc đua vào các trường trung học phổ thông công lập ngày càng cam go và khốc liệt hơn.
Theo đó, thông tin mà Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội vừa công bố mới đây về kỳ thi này năm nay đang trở thành đề tài bàn luận sôi nổi của cộng đồng mạng.
Vâng, dự kiến sẽ có khoảng 23.000 em không thi vào lớp 10 trong tổng số 133.000 học sinh tốt nghiệp lớp 9 năm học 2022.
Đồng thời, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cũng yêu cầu quán triệt chỉ đạo tới tất cả các trường trung học cơ sở.
Tuyệt đối không vận động tuyên truyền học sinh không đăng ký tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường công lập năm nay và các năm tiếp theo.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa, kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông tại Hà.
Nội sẽ diễn ra. Thời điểm này, việc đăng ký dự tuyển đã hoàn tất.
Trong đó, 110.000 em học sinh sẽ đăng ký thi vào lớp 10. Chỉ tiêu được giao là 81.000 em được tuyển vào trung học phổ thông công lập.
Số còn lại phân luồng theo học tại các trường tư thục, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, trường trung cấp, cao đẳng.
Tình trạng một số giáo viên vì thành tích đã yêu cầu các em học sinh có học lực không tốt, không thi vào lớp 10 xảy ra vào những năm trước lại được cư dân mạng đưa ra bàn luận.
Nhiều ý kiến của cư dân mạng cho rằng cần phải chấm dứt ngay tình trạng này, đồng thời ngay lập tức loại căn bệnh thành tích ra khỏi các trường học.
Tình trạng này lâu rồi mà, thành tích của trường là trên hết.
Toàn làm cho các con áp lực và buông xuôi việc học hành thôi.
Có nhiều bạn lớp cấp 2 học trung bình, lên cấp 3 học rất tốt. Quyền học phổ thông là của mọi người.
Do trường lớp thiếu, các em mới phải chịu. Một số em học rất khá nhưng thi trượt.
Vì không có điều kiện đóng học phí để học trường tư, một số em không biết học nghề gì, chất lượng các trường nghề chưa cao.
Nên phổ cập tới hết cấp 3, sau đó các em có thể chọn đại học, cao đẳng, học nghề tùy theo năng lực và sở thích.
Sao không khuyến khích các em cố gắng học tập mà lại bảo nên từ bỏ? Có phải là do áp lực về thành tích?
Về việc định hướng cho một số học sinh lớp 9 có kết quả học tập chưa cao.
Không đăng ký dự thi tuyển sinh vào lớp.
10 các trường công lập năm 2024-2025, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu rà soát và xử lý nghiêm nếu có.
Đồng thời, quán triệt, chỉ đạo tới tất cả các trường trung học cơ sở, tuyệt đối không vận động.
Tuyên truyền học sinh không đăng ký tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 các trường công lập.
Đồng tình với tinh thần chung của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Song không ít cư dân mạng cũng cho rằng cũng không nên đè nặng áp lực lên vai các em học sinh.
Mỗi học sinh, phụ huynh có những lựa chọn.
Những con đường khác nhau để con em học tập bậc trung học phổ thông.
Từ đó tạo dựng những bước chuẩn bị vững vàng cho các em.
Những năm gần đây, số lượng học sinh lớp 9 thi vào lớp 10 ngày càng tăng.
Việc này gây áp lực không nhỏ cho các con em và phụ huynh.
Nhiều nhà cho con học liên miên, quá tải với mong muốn đỗ vào trường trung học phổ thông công.
Tôi nghĩ các phụ huynh và các con cũng cần cân nhắc kỹ trước khi đăng ký vào các trường.
Sao cho phù hợp với năng lực và kinh tế của gia đình.
việc định hướng cho các em học tập bậc trung học phổ thông

Tuy nhiên, lựa chọn cuối cùng là ở các con và gia đình, không thể yêu cầu hay ép buộc các con được.
Có thể lựa chọn phương án học nghề cho các con.
Tuy nhiên, thực tế chất lượng trường nghề kém, không được ngành giáo dục đầu tư đủ nguồn lực để phát triển.
Bộ Giáo dục và Bộ Lao động Thương binh Xã hội cần có sự hợp tác xây dựng các chương trình giáo dục.
Sát với thực tiễn nhu cầu học của học sinh và yêu cầu của bên tuyển dụng.
Các con học nghề và yêu nghề cũng sẽ đảm bảo tương lai tươi sáng.
Một vấn đề cũng được nhiều cư dân mạng nói đến trong dịp tuyển sinh này.
Đó là thực trạng hệ thống trường công trung học phổ thông ở Hà Nội chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Hiện Hà Nội có 119 trường trung học phổ thông công, 101 trường tư thục và một số loại hình trường khác.
Song, dân số Hà Nội cũng đang tăng nhanh, đặc biệt là trong khu vực nội đô.
Vì vậy, ý kiến của đông đảo cư dân mạng đó là ngành giáo dục thủ đô.
Cần phải sớm mở thêm các trường trung học phổ thông, tạo điều kiện đáp ứng mong mỏi của nhiều phụ huynh và học sinh.
Vẫn biết rằng trường không thiếu nhưng các trường ngoài công lập học phí rất cao.
Nhiều gia đình học sinh khó có điều kiện mà cho con em mình theo học.
Mong ngành giáo dục sớm có hướng giải quyết, không còn tình trạng xảy sân như thế này.
Phải đảm bảo cho các em được thuận lợi học hết cấp 3.
Hà Nội không thiếu trường nhưng phân bổ trường không đồng đều.
Nội thành dân đông nhưng số trường cấp ba.

Rất cần ngành giáo dục khẩn trương triển khai phương án cải tiến.
Nên xây thêm trường, nếu được thì xuyên suốt từ cấp 1 đến cấp 3.
Mình xin có mấy ý kiến sau.
Hệ thống trường lớp công đang thiếu trầm trọng với quy mô dân số tại các thành phố lớn hiện nay.
Rất cần đầu tư phát triển thêm nhiều trường công để con em chúng ta có thêm sự lựa chọn học công lập.
Bên cạnh đó, hệ thống trung tâm giáo dục thường xuyên chưa thu hút được học sinh tham gia.
Kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 năm học 2024-2025 sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 6.
Hà Nội dự kiến bố trí 210 điểm thi với hơn 4.300 phòng thi.
Quan trọng nhất lúc này đó là các nhà trường và gia đình cần phải hỗ trợ.
Động viên tinh thần tốt nhất để giúp các em học sinh ổn định về tâm lý.
Sẵn sàng cho cuộc thi quan trọng trước mắt.